Chương trình tiếp tục với các tin tức về tình hình an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội.
Làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người để tiến hành điều tra xử lý nghiêm hành vi vi phạm theo quy định của pháp luật.
Quyết định này được ban hành vào sáng ngày 1 tháng 10 sau khi huyện Cẩm Xuyên có 2 ca nhiễm COVID-19 tại xã Cẩm Lộc và Cẩm Lĩnh.
Theo kết quả điều tra dịch tễ ngày 16 tháng 9, bệnh nhân nam sinh năm 1995 có địa chỉ tại thôn Minh Lộc, xã Cẩm Lộ, huyện Cẩm Xuyên.
Đưa bố đi điều trị ở Bệnh viện Việt Đức Hà Nội, về địa phương ngày 28 tháng 9 và được trạm y tế xã Cẩm Lộc hướng dẫn cách ly y tế tại nhà.
Tuy nhiên, ngày 29 tháng 9, bệnh nhân này đã sang nhà bạn ở thôn 2, xã Cẩm Lĩnh lấy hồ sơ bằng lái ăn uống tại quán Phồn Vinh.
Và nghỉ tại nhà nghỉ Quỳnh Anh, Cẩm Nhượng. Ngày 1 tháng 10, bệnh nhân có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Ca bệnh thứ hai là bệnh nhân nam sinh năm 1999 ở thôn 2 xã Cẩm Lĩnh, là người tiếp xúc gần với bệnh nhân nói trên.